Từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã thăm Vương quốc Campuchia theo lời mời của quốc vương Norodom Sihamoni.
Đây là chuyến thăm được đánh giá là dấu mốc lịch sử.
Đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm Việt Nam Campuchia thiết lập quan hệ ngoại giao.
Chuyến thăm đã diễn ra với 22 hoạt động quan trọng.
Quốc vương Norodom Sihamoni đã khẳng định.
Nhân dân Việt Nam mãi là người bạn vĩ đại, tin cậy của nhân dân Campuchia.
Việt Nam, Campuchia là hai đất nước láng giềng.
Cùng chung sống với dòng sông Mekong mát lành và trù phú.
Lịch sử của hai dân tộc đã từng trải nhiều biến động, hạnh phúc và khổ đau.
Nhưng trên hết còn lại là sâu đậm tình cảm hữu nghị, những kỷ niệm và sâu nặng lòng biết ơn.
từ chuyến thăm chính thức campuchia tháng mười hai năm hai nghìn mười tám
Sau gần 6 năm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trở lại thăm đất nước Campuchia.
Đây cũng là dịp nửa thế kỷ hai dân tộc nhìn lại.
Tiếp tục chặng đường mới.
Đưa quan hệ Việt Nam Campuchia tương xứng với truyền thống và vị thế.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Việt Nam là đối tác thương mại hàng đầu của Campuchia.
Năm 2016, kim ngạch hai nước đạt 3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam có 190 dự án đầu tư ở Campuchia.
Mong muốn của hai nước là sớm đưa kim ngạch thương mại lên 5 tỷ đô la Mỹ.
Và triển khai có hiệu quả những cam kết và những dự án.
Năm 2016, có 96 vạn du khách Việt Nam.
Đến thăm đất nước Angkor.
Hợp tác văn hóa giáo dục đào tạo tiếp tục được thúc đẩy.
Quan hệ an ninh quốc phòng được tăng cường.
Cùng với việc triển khai cam kết giữa lãnh đạo hai nước.
Việc triển khai phân giới cắm mốc được phối hợp với mục tiêu.
Xây dựng đường biên giới hòa bình hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Campuchia lần này.
Được ghi nhận với một tầng lớp mới, sâu sắc, tin cậy và cùng lạc quan hướng tới tương lai.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng, Chủ tịch Đảng Nhân dân Campuchia.
Samdet Hun Sen đã nhất trí tiếp tục đưa quan hệ hai nước phát triển ổn định, bền vững.
Đi vào chiều sâu với những giải pháp hiệu quả, đồng bộ nhằm tháo gỡ khó khăn.
Thiết lập những cơ chế thúc đẩy các dự án kết nối giao thông hạ tầng.
Du lịch, năng lượng, thị trường nông lâm hải sản.
Lần đầu tiên Việt Nam Campuchia ký tuyên bố chung.
Đồng thời, nhiều dự án văn kiện đã được cam kết triển khai.
Tại các cuộc hội kiến với Chủ tịch Thượng viện, Chủ tịch Quốc hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các nhà lãnh đạo Campuchia.
Đều đánh giá cao quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và các cơ quan Thượng viện và Quốc hội Campuchia.
Mong muốn tăng cường trao đổi kinh nghiệm, góp phần và là nền tảng cho quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị các nhà lãnh đạo Campuchia.
Tạo điều kiện cho bà con kiều bào Việt Nam tại Campuchia có cuộc sống ổn định.
Hợp thức về pháp lý, tích cực đóng góp cho Campuchia.
Nhân dịp này, Việt Nam quyết định trao tặng Quốc hội Campuchia 25 triệu đô la Mỹ để xây dựng nhà Quốc hội.
Quốc vương Norodom Sihamoni, Hoàng Thái Hậu đã dành cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Những tình cảm trân trọng, cao quý và cảm động. Lễ đón với nghi thức cao nhất.
Hội đàm với quốc vương tại Hoàng cung, cuộc trò chuyện với Hoàng Thái Hậu.
Cùng bao kỷ niệm về Việt Nam, về Bác Hồ.
Về ân tình của nhân dân Việt Nam trong những khoảng thời gian đầy thử thách với gia đình của quốc vương.
Trong diễn văn tại tiệc chiêu đãi, Quốc vương Norodom Sihamoni bày tỏ.
Hành trình đi lên phía trước của dân tộc Campuchia giành được thắng lợi vẻ vang.
Là nhờ có sự ủng hộ giúp đỡ của các bạn bè quốc tế, trong đó có Việt Nam.
Các bạn giúp đỡ Campuchia cả trong nước lẫn trên trường quốc tế.
Cả lúc Campuchia gặp khó khăn.
Cũng như Campuchia trong hòa bình.
Nhân dịp này, tôi xin đánh giá cao chuyến thăm cấp nhà nước của Campuchia của Ngài Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và phái đoàn cấp cao Việt Nam.
Đây là biểu hiện cho việc tiếp tục giữ gìn tình cảm hữu nghị, tình anh em.
Và quan hệ hợp tác truyền thống song phương giữa hai nước.
Mang lại sự bình yên và phát triển chung, góp phần giữ gìn ổn định cho khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư trân trọng.
Chúng tôi rất cảm kích.
Trước tình cảm cao quý thân thiết và những lời nói đầy ân tình của quốc vương Norodom Sihamoni.
Về đất nước và nhân dân Việt Nam, về mối quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài giữa hai nước, hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Chúng tôi luôn nhận thức sâu sắc rằng những thắng lợi của Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước trước đây cũng như những thành tiệu trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Không thể tách rời sự ủng hộ và giúp đỡ của bạn bè quốc tế, đặc biệt là sự ủng hộ giúp đỡ to lớn.
Và có hiệu quả của chính phủ và nhân dân các nước láng giềng, trong đó có Vương quốc Campuchia anh em.
Trong không khí trang trọng và thắm tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Tôi đề nghị các quý vị cùng nâng cốc chúc Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk mạnh khỏe và trường thọ.
Chúc Quốc vương Norodom Sihamoni mạnh khỏe, trường thọ, thành công trên cương vị đặc biệt cao cả của mình.
Chúc các nhà lãnh đạo Thượng viện, Quốc hội, Chính phủ, Hoàng gia và quý vị dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Chúc Vương quốc Campuchia phát triển phồn vinh, nhân dân Campuchia ấm no hạnh phúc.
Chúc quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết gắn bó và hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia mãi mãi xanh tươi.
Đời đời bền vững.
50 năm qua, quan hệ giữa Việt Nam và Campuchia không chỉ vượt lên thử thách.
Mà đã giành được những cái thành tựu rất là toàn diện, to lớn và quan trọng.
Trong công cuộc cùng sát cánh bên nhau chống kẻ thù chung, đấu tranh giành độc lập dân tộc.
Rồi xóa bỏ cái chế độ diệt chủng và ổn định phát triển đất nước.
Trong giai đoạn hiện nay và hai bên đều thống nhất rất cao và nhận thức khẳng định một cách sâu sắc.
Là quan hệ Việt Nam Campuchia đã trải qua nửa thế kỷ, thực tiễn rất là sinh động.
Là tài sản quý giá cần phải gìn giữ, cần phải phát huy và cần phải trao truyền cho các thế hệ mai sau.
Nếu không có sự hy sinh cao cả của bộ đội Việt Nam, sẽ không có đất nước Campuchia hôm nay.
Thủ tướng Samdech Hun Sen nói với Tổng Bí thư với tất cả tình cảm trân trọng.
Ở Campuchia có tượng đài quân tình nguyện Việt Nam. Tượng đài nằm giữa thủ đô Phnom Penh trong khung cảnh thanh bình của đất nước Campuchia hồi sinh.
Năm đã trôi qua, nhưng mãi mãi trong trái tim, tấm lòng nhân dân Campuchia là sâu nặng lòng biết ơn những người anh em Việt Nam đã hy sinh cao cả để cứu Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng.
Trong chuyến thăm tới Campuchia lần này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tham dự lễ khánh thành tượng đài hữu nghị Việt Nam Campuchia, tượng đài thứ 17 được xây dựng trên đất nước Angkor, khắc ghi tình hữu nghị giữa hai đất nước.
Tượng đài sẽ mãi nhắc nhở hai dân tộc và các thế hệ mai sau về một tình cảm vô giá của hai đất nước cùng nằm trên bán đảo Đông Dương, cùng sống bên dòng sông Mekong hiền hòa, cùng chung mơ ước giản dị về những cánh đồng bát ngát trù phú và cùng bên nhau đón nhận một tương lai rạng rỡ, thanh bình.